Kính chào quý vị và các bạn. Từ đêm qua, thời tiết ở khu vực Bắc Bộ đã có những biến đổi khi mưa dông khá mạnh ở các tỉnh thành vùng núi, sau đó là đồng bằng và trung du Bắc Bộ. Sang ngày mai, toàn khu vực tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông. Mưa lớn tập trung vào đêm và sáng sớm. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá hay là gió giật mạnh. Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33.
Ảnh hưởng của hệ thống thời tiết phía Bắc kết hợp với hoàn lưu vùng áp thấp đang hoạt động trên Biển Đông, nên nhiệt độ tại Trung Bộ cũng có xu hướng giảm nhẹ. Nắng nóng vì vậy cũng thu hẹp dần về diện và chỉ còn tập trung chủ yếu ở vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến là từ 35 đến 36 độ. Các khu vực khác mức nhiệt cao nhất là từ 30 đến 33 độ. Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa dông sẽ có xu hướng gia tăng đều, cục bộ có nơi có mưa vừa, mưa to và dông.
Trong cơn rông, bà con cần đề phòng khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên trong khoảng là từ 29 đến 32 độ, còn tại Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Tiếp theo là thông tin về vùng áp thấp trên Biển Đông.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp cách quần đảo Hoàng Sa.
Khoảng 350 km về phía đông nam.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Bắc, có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển về phía đất liền các tỉnh Bắc Bộ.
Vùng biển phía đông bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá mức 32 độ.
Khu vực Hà Nội có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ là từ hai mươi sáu đến ba mươi ba độ